Liên Hợp Quốc thông báo 5 nhân viên của cơ quan này bị bắt cóc tại Yemen cách đây 18 tháng đã được trả tự do.
Tuy nhiên, Liên Hợp Quốc không nêu rõ ai thực hiện vụ bắt cóc trên.
Thông báo của Liên Hợp Quốc nêu rõ Tổng thư ký Antonio Guterres hoan nghênh quyết định thả các nhân viên an ninh.
Và nhấn mạnh hành động bắt cóc là tội ác vô nhân đạo và phi lý, đồng thời yêu cầu những kẻ phạm tội phải chịu trách nhiệm.
Nhân viên an ninh của Liên Hợp Quốc, trong đó có ông Akam Soviet Anam, giám đốc văn phòng an ninh và an toàn của Liên Hợp Quốc tại Yemen.
Đã bị bắt cóc vào tháng 2 năm ngoái.
Đến tháng 9 năm ngoái, nhóm khủng bố Al-Qaeda tại Yemen đã tung video ghi hình ông Anam.
Trong đó ông cho biết đang gặp nhiều vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe, cần được hỗ trợ về y tế và nhập viện điều trị.
Ông kêu gọi Liên Hợp Quốc, cộng đồng quốc tế, các tổ chức nhân đạo đáp ứng các yêu sách của nhóm bắt cóc.